Khiến số người mắc lại Covid-19 tăng cao. Xin kính chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh tại cả nước có xu hướng tăng trở lại với liên tiếp những số liệu đạt đỉnh.
Trước tình hình này, Thủ tướng đã có những chỉ đạo khẩn về đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời yêu cầu tuyệt đối không chủ quan, lơ là, mất cảnh giác và không hoang mang, lo sợ, mất bình tĩnh trong phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 170 về việc tiêm vaccine và một số biện pháp đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19.
Nhấn mạnh tình hình dịch bệnh vẫn trong tầm kiểm soát nhưng còn diễn biến hết sức phức tạp và khó lường, khó dự báo.
Do đó, để giữ vững và củng cố phát huy thành quả chống dịch đã đạt được, tiếp tục mở cửa đẩy mạnh phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan, đơn vị, người dân tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác, cũng không lo sợ.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và các hướng dẫn của các bộ ngành.
Thực hiện quyết liệt hiệu quả chiến dịch tiêm vaccine, tiếp cận nhanh các biện pháp điều trị, thuốc điều trị.
Các địa phương đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên, hoàn thành trong quý 1 năm 2021.
Tiêm mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi hoàn thành trong tháng 2 năm 2021.
Chuẩn bị sẵn sàng tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tổ chức tiêm hiệu quả, khoa học, linh hoạt để mọi đối tượng được tiêm chủng miễn phí, kịp thời, đúng quy định với phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người và tiêm chủng vừa là quyền lợi vừa là trách nhiệm với bản thân, gia đình, cộng đồng và đất nước.
Đặc biệt, quan tâm đến người cao tuổi, người có bệnh nền, người không đi lại được, người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế, các bậc phụ huynh khẩn trương tích cực cho con em.
Đi tiêm chủng kịp thời.
Bộ Y tế kiểm tra hướng dẫn đôn đốc chiến dịch tiêm chủng vaccine mùa xuân năm hai nghìn hai mươi.
Đẩy nhanh thực hiện hợp đồng mua vaccine, cập nhật sớm các thông tin vaccine, thuốc, tăng cường quản lý nhà nước, thanh tra, kiểm tra về giá, chất lượng đối với các loại vaccine, thuốc, sinh phẩm, kit xét nghiệm.
Kịp thời phát hiện các sản phẩm trôi nổi không rõ nguồn gốc trên thị trường.
Xử lý nghiêm theo pháp luật của các tổ chức cá nhân lợi dụng tình hình chính sách để trục lợi, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch, hoàn thiện và phổ biến ngay hướng dẫn chăm sóc, điều trị hiệu quả tại nhà cho người nhiễm COVID-19, nhất là trẻ em.
Hướng dẫn trong tổ chức dạy và học chủ động phòng chống dịch COVID-19 một cách cụ thể rõ ràng, dễ làm, dễ kiểm tra, giám sát để mở cửa trường học, mở cửa du lịch, đảm bảo an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và phù hợp với tình hình.

Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.